Hà Nội đang lên kế hoạch đấu thầu 65 tuyến xe buýt trên địa bàn.
Mục đích thành phố đặt ra là tạo môi trường cạnh tranh và giảm chi phí vận hành.
Hiện nay trên địa bàn Hà Nội có 12 đơn vị tham gia cung ứng dịch vụ vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt.
Trong đó, Tổng công ty Vận tải Hà Nội có 67 tuyến, chiếm gần 60%, có 10 trên 12 doanh nghiệp có trợ giá.
Theo kế hoạch từ nay đến năm 2020, 65 tuyến xe buýt sẽ được tổ chức đấu thầu.
Điều này cũng khiến cho nhiều chuyên gia lo ngại về sự ổn định trong phát triển hệ thống giao thông công cộng của thủ đô.
Cụ thể, khi đấu thầu, các đơn vị có xu hướng chọn những tuyến có lợi thế.
Các tuyến xe buýt nội thành, tuyến gom, cự ly ngắn sẽ bị bỏ ngỏ.
Hà Nội đang đặt mục tiêu từ nay đến năm 2020, tỷ lệ người dân sử dụng giao thông công cộng là 30 đến 35% để từng bước hạn chế phương tiện cá nhân.
Tuy nhiên hiện nay số người sử dụng xe buýt để di chuyển cũng chỉ đạt khoảng 14%.
Khi thời gian không còn nhiều, việc thực hiện đấu thầu lại các tuyến xe buýt đang hoạt động có lẽ sẽ gây thêm những xáo trộn cho cả hệ thống vận tải khách công cộng tại thủ đô.